Tại Hà Nội, Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Quỹ Dân số Liên Hợp Quốc đã tổ chức hội nghị công bố kết quả nghiên cứu chuyên sâu Tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019.
Năm 2020, Tổng cục Thống kê đã thực hiện nghiên cứu phân tích chuyên sâu một số chủ đề dân số bao gồm mức sinh, mất cân bằng giới tính khi sinh, di cư và đô thị hóa, già hóa dân số. Đồng thời, dự báo dân số Việt Nam giai đoạn
Những phát hiện chính từ nghiên cứu như mức sinh của Việt Nam đã giảm gần một nửa trong vòng 30 năm qua, mức cân bằng giới tính khi sinh đang ở mức rất cao, hay dự báo dân số Việt Nam đến năm 2069 là 116,9 triệu người.
Những phát hiện này nhằm tiếp tục cung cấp bằng chứng về thực trạng, xu hướng, các nhân tố ảnh hưởng tới dân số và đề xuất những khuyến nghị nhằm đạt các mục tiêu phát triển bền vững.